Ban Tuyên giáo Trung ương và Báo Điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam đã tổ chức hội nghị sơ kết cuộc thi trắc nghiệm.
Tìm hiểu 90 năm ngày truyền thống ngành tuyên giáo của Đảng, ngày 1 tháng 8 năm 1930, ngày 1 tháng 8 năm 2020 trên mạng VCnet.
Đã có hơn 700.000 tài khoản tham gia thi với hơn 4,3 triệu lượt thi.
Đáng chú ý, số tài khoản đăng ký và sử dụng mạng VCNet tăng mạnh, tới nay đạt con số 1.300.000 tài khoản.
Cuộc thi đã thu hút được sự quan tâm tìm hiểu và tham gia từ mọi lứa tuổi và tầng lớp nhân dân.
Sự kiện đã trở thành đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng trong các tầng lớp nhân dân, góp phần bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác những luận điệu sai trái, xuyên tạc, bóp méo lịch sử của các thế lực thù địch.